chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Trong đó có an ninh, an toàn hàng hải và hàng không tại khu vực, ủng hộ lập trường nguyên tắc của ASEAN về Biển Đông, cũng như nỗ lực xây dựng bộ quy tắc ứng xử tại Biển Đông COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 19.
Đề nghị ASEAN và Nga đẩy mạnh hợp tác về các vấn đề an ninh truyền thống và những thách thức mới như phòng chống khủng bố, tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Nghiên cứu khả năng mở rộng, chia sẻ thông tin nghiệp vụ giữa các cơ quan thực thi pháp luật ASEAN và Nga.
Xây dựng cơ chế điều phối quan hệ ASEAN-Nga ở cấp bộ trong đấu tranh với khủng bố và tội phạm xuyên quốc gia, phối hợp triển khai hiệu quả tuyên bố chung ASEAN-Nga trong lĩnh vực đấu tranh và giải quyết vấn đề ma túy toàn cầu.
Cũng như cơ chế đối thoại ASEAN Nga về các vấn đề an ninh trong công nghệ thông tin.
Thực hiện kế hoạch cấp căn cước công dân cho phạm nhân được đặc xá năm 2022, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an một số đơn vị địa phương.
Đã phối hợp với các trại giam, trại tạm giam trên địa bàn tổ chức thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân lưu động cho các phạm nhân được đặc xá năm nay.
Tại trại tạm giam Công an thành phố Hải Phòng, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính cũng thu thập thông tin phục vụ cấp căn cước công dân cho 28 phạm nhân hiện đang chấp hành án.
Những trường hợp này sẽ được trao căn cước công dân gắn chip điện tử đúng vào ngày làm thủ tục đặc xá tha tù trước thời hạn nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 2022.
Còn tại Cà Mau, tổ công tác phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an tỉnh Cà Mau đã mang các trang thiết bị đến trại giam Cái Tàu đóng tại địa bàn xã Khánh An, huyện U Minh để thực hiện quy trình cấp căn cước công dân cho 39 phạm nhân trong danh sách được đặc xá của Chủ tịch nước.
Dự kiến vào ngày 1 tháng 9 năm 2022, những người này sẽ được cấp thẻ căn cước công dân khi được nhận quyết định đặc xá.
Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Công an thành phố lần thứ 25, nhiệm kỳ.
Nhiệm kỳ qua, công tác đoàn và phong trào thanh niên Công an thành phố Hà Nội có nhiều đột phá mới, nhiều cách làm hay sáng tạo, nổi bật là hoạt động hiệu quả của câu lạc bộ Bát Sắt và 579 nhóm cộng đồng tôi yêu trên mạng xã hội, góp phần tích cực trong công tác tuyên truyền, đấu tranh phản bác những luận điệu sai trái, thông tin xấu độc.
Trên không gian mạng. Hoạt động đoàn được tổ chức sôi nổi, đi vào chiều sâu, gắn công tác chuyên môn với các hoạt động tình nguyện. Các cơ sở đoàn đã tổ chức gần 4.000 hoạt động tình nguyện, có trên 12.000 lượt đoàn viên thanh niên tham gia hiến máu tình nguyện, xây dựng nhà tình nghĩa, thăm hỏi tặng quà các gia đình chính sách, khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.

công tác đoàn được tổ chức sôi nổi đi vào chiều sâu gắn công tác chuyên môn với các hoạt động tình nguyện tổ chức gần bốn hoạt động tình nguyện tổ chức gần bốn hoạt động tình nguyện tổ chức gần bốn hoạt động tình nguyện
Sau khi làm các thủ tục cần thiết, hàng chục đơn vị máu quý giá đã được hiến để cứu người. Đó là một trong những hoạt động thường niên mà năm nào tuổi trẻ công an tỉnh Quảng Bình cũng chủ động triển khai. Nhiều bệnh nhân đã kịp thời nhận những đơn vị máu của lực lượng tuổi trẻ công an tỉnh qua cơn nguy kịch. Cái thời điểm bệnh viện Việt Nam Cuba đang cần các cái nguồn máu.